Cố ý đâm xe vào lực lượng công an đang làm nhiệm vụ tuần tra chốt chặn, kiểm soát địa bàn.
Hai bị cáo đều 17 tuổi cùng trú tại quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng, gồm Nguyễn Quốc An và Lê Văn Đồng.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đưa ra xét xử về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, tối ngày 5 tháng 11 năm 2022, trên địa bàn phường Thuận Phước, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
An xúi giục Đồng điều khiển xe máy chạy tốc độ cao đâm thẳng vào đại úy Ngô Ngọc Hải.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Hải Châu là thành viên của tổ C1911 công an thành phố Đà Nẵng.
Hậu quả, đại úy Hải bị thương tích 22%.
Trước hội đồng xét xử, cả An và Đồng đều hối hận về hành vi phạm tội của mình.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Nguyễn Quốc An và Lê Văn Đồng cùng mức án 2 năm tù về tội giết người.